Trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và trong ngày đầu chất vấn.
Các đại biểu Quốc hội đã có nhiều phát ngôn ấn tượng, đi vào những vấn đề nóng của đời sống xã hội.
Sau đây là phần tổng hợp của truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Trong phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, đại biểu Phạm Thị Minh Hiền đã có ý kiến.
Về vấn đề đổi mới sách giáo khoa lớp 1 theo chương trình mới, những sai sót ở bộ sách giáo khoa Cánh Diều.
Giá trị một bộ sách giáo khoa khác hoàn toàn với một sản phẩm hàng hóa thông thường.
Nếu chấp nhận một bộ sách như một lốp xe đầy những mảnh chắp vá để tiếp tục vận hành.
Thì tôi cho đó là một thái độ thỏa hiệp rất nguy hại, là sự xem nhẹ giá trị nhân văn trong sáng của tiếng Việt.
Mà rất cần được truyền dạy một cách thấu hiểu, cẩn trọng, tận tâm, tận tụy đối với từng đứa trẻ vừa bước qua tuổi mầm non.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí bày tỏ mong mỏi sớm đưa đường sắt Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động.
Mong rằng các đơn vị có liên quan, đặc biệt là Bộ Giao thông Vận tải không phải chỉ bằng lời hứa nữa.
Mà cần lăn xả vào làm cho xong một dự án quan trọng này để con đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông sớm đưa vào vận hành phục vụ nhân dân.
Xóa bỏ hình ảnh một con đường bê tông sừng sững treo lơ lửng trên đầu người dân thủ đô.
Đại biểu Trương Trọng Nghĩa nhấn mạnh, 5 năm tới có ý nghĩa quyết định đối với sự phát triển của đất nước.
Nếu cứ loay hoay không cất cánh được hay cất cánh mà không đủ tốc độ và cao độ.
Thì sau 10 năm sẽ không đạt được bình độ cần thiết và khi đó khát vọng sẽ mãi mãi là khát vọng mà thôi.
Ngày đầu của phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại Quốc hội đã diễn ra rất sôi động, xung quanh vấn đề môi trường, tin giả, quản lý mạng xã hội, tư pháp.
Bộ trưởng cho biết thời gian tới Bộ trưởng vẫn tiếp tục ủng hộ việc xây dựng phát triển thủy điện nhỏ đúng không?
Và theo Bộ trưởng, ông trời, mẹ thiên nhiên và rừng có quan hệ gì đối với thực trạng bảo vệ môi trường hiện nay ở Việt Nam?
Tôi thực sự.
Muốn nói với đại biểu rằng nếu đại biểu lắng nghe thì tôi không nói rằng là thủy điện là nguyên nhân hay là thủy điện là không là nguyên nhân.
Mà tôi muốn nói con người là nguyên nhân.
Khi quyết định thủy điện mà thân thiện với môi trường, đại biểu nói với tôi rằng là rừng quan trọng như thế nào là trời.
Tôi nghĩ rừng còn quan trọng hơn cả trời.
Mất rừng không có nghĩa là nghĩ đến thủy điện.
Mất rừng còn do chúng ta có tư duy sai trái, trong nhà dùng toàn đồ gỗ.
Sử dụng các động vật hoang dã.
Tôi rất chăm chú lắng nghe và cố gắng thấu hiểu.
Nhưng mà Bộ trưởng thì có nghe nhưng mà không hiểu tôi hỏi gì.
Câu hỏi của tôi, Bộ trưởng chưa trả lời.
Vừa qua thì dư luận có và ngay tại nghị trường này có cách nhìn khác nhau về cái nguyên nhân của lũ lụt và cái sạt lở đất ở các cái tỉnh miền Trung.
Xin Phó Thủ tướng cho biết thực chất nguyên nhân của nó là gì?
Là thiên tai hay là do nhân tai.
Tình trạng phá rừng để trồng cây công nghiệp, để làm nương, làm rẫy, phát triển sản xuất vẫn chưa được ngăn chặn triệt để và có hiệu quả.
Việc xây dựng các công trình hồ đập thủy lợi, thủy điện nếu không được kiểm soát chặt chẽ từ khâu quy hoạch, lập dự án, đánh giá tác động môi trường, quản lý quá trình đầu tư xây dựng và khai thác vận hành.
Thì sẽ có tác động rất lớn đến mưa lũ, sạt lở đất và đe dọa đến an toàn của hạ du.